Tối ngày 22 tháng 10 tại huyện Hàm Thuận Nam và thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận có mưa lớn trên diện rộng, có nơi mưa rất to.
Nước đã tràn qua đập thủy lợi Ba Bầu, xã Hàm Thạnh, huyện Hàm Thuận Nam, gây lũ ở hạ lưu.
Nhiều nhà dân và hàng ngàn hecta cây trồng ở xã Mương Mán và Hàm Mỹ bị ngập nặng.
Vào khoảng 4 giờ sáng nay 23 tháng 10, nước từ sông Mường Mán dâng lên rất nhanh và tràn vào nhà dân gây ngập nặng.
Nhiều nhà bị ngập tới mái.
Rất nhiều diện tích thanh long của bà con đang chuẩn bị thu hoạch bị ngập lên tới ngọn, làm cho trái thanh long bị hư hại phải chặt bỏ.
Do nước vẫn còn ngập sâu trên diện rộng nên chính quyền địa phương vẫn chưa thống kê hết thiệt hại của bà con.
Trước tình hình này, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Thuận yêu cầu huyện Hàm Thuận Nam và thành phố Phan Thiết thông báo cho người dân biết để chủ động phòng tránh lũ kịp thời.
Đồng thời các địa phương phải có phương án di rời dân ra khỏi vùng lũ lụt nguy hiểm đến nơi an toàn.